Những ngày gần đây, trên các phương tiện truyền thông đại chúng xuất hiện thông tin về việc người dân sinh sống tại khu đô thị Tân Tây Đô.
Huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội phải sống trong cảnh có nước sinh hoạt nhưng lại không đảm bảo đủ chất lượng.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có mặt tại đây để ghi nhận ý kiến và nguyện vọng của người dân về vấn đề này.
Cứ 2 đến 3 tháng một lần, anh Trần Đức Thiện lại phải thực hiện việc kiểm tra hệ thống lọc tổng ở nhà mình một lần.
Thường sau 2 tháng, các cục lọc sẽ đóng cặn vàng.
Gia đình anh Thiện cũng như nhiều hộ dân về sinh sống tại khu đô thị Tân Tây Đô từ những ngày đầu đã quen với việc nước sinh hoạt có màu.
Thì đối với cái hệ thống mà lọc tổng này thì bà con chỉ dám sử dụng nguồn nước đó để làm nguồn nước tắm rửa. Và đối với lọc RO thì chúng ta lọc tiếp cơ cấu lọc RO thì bà con mới dám dùng nguồn nước này để là dám rửa giấy, rửa rau, rửa cộ. Và đối với nguồn nước mà bà con sử dụng thường xuyên thì bà con lại phải đi mua bình nước về để nấu nướng và ăn uống.
Vẫn phải trả tiền nước sinh hoạt, lại phải mua thêm nước ăn, uống.
Nên hàng tháng mỗi gia đình ở đây phải chi từ 1,5 đến hơn 2 triệu đồng tiền nước.
Nhà không có điều kiện thì dùng tạm nước lọc từ máy ro, nhưng chất lượng nước cũng không chắc đã bảo đảm.
Nguồn nước cấp vào nó bị nhiễm nặng rồi.
Thì qua cái lọc RO thì để tạo nên sự tin tưởng cho bà con yên tâm hơn thôi.
Chứ còn chúng tôi đã lấy đúng nguồn nước từ cái vòi lọc RO mang đi kiểm định cũng không đạt được chất lượng.
Người dân lựa chọn nơi đây để an cư bởi điều kiện cơ sở hạ tầng bảo đảm.
Thế nhưng họ đâu ngờ nguồn nước được chủ đầu tư cung cấp lại nhiễm arsen, amoni vượt ngưỡng tiêu chuẩn nhiều lần.
Người dân đã phải gửi đơn kêu cứu tới nhiều cấp chính quyền.
Cuối tháng 8, Sở Xây dựng thành phố Hà Nội đã có cuộc gặp mặt với các bên.
Để tìm giải pháp khắc phục cho vấn đề này. Người dân không được tham gia, kể cả là cử tọa đối với cuộc họp đó. Và tại cái cuộc họp này thì chúng tôi qua các cái phương tiện thông tin đại chúng.
Đặc biệt là trực tiếp là từ đài truyền hình, rồi báo Lao Động.
Thì chúng tôi cũng đã được biết rằng là lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Đan Phượng.
Cũng như là lãnh đạo Sở Xây dựng đã đưa ra các cái thông điệp hết sức là mạnh mẽ, quyết liệt.
Nhằm bảo vệ các quyền lợi cho cư dân và yêu cầu chủ đầu tư cần phải có trách nhiệm đến cùng.
Đối với lại người dân khi đã bán nhà cho người dân.
Sau 5 năm đấu tranh đòi quyền lợi, được sử dụng nước sạch.
Đến nay, chính quyền địa phương, cơ quan quản lý đã vào cuộc để tìm ra giải pháp hợp lý cho các bên.
Dù muộn nhưng người dân hy vọng nỗi khổ của người dân sẽ sớm chấm dứt để họ có thể an cư tại nơi đây.